Những ngày đầu triển khai Nghị định 100 của Chính phủ, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện và xử phạt nhiều trường hợp vi phạm.
Hiện nay, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục tập trung lực lượng và phương tiện tiến hành kiểm tra, phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm nồng độ cồn, đặc biệt là trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý.
2020. Nhờ đẩy mạnh công tác tuyên truyền nên ý thức chấp hành không uống rượu bia khi tham gia giao thông của người dân được nâng lên và lực lượng cảnh sát giao thông tập trung tuần tra, kiểm soát, xử lý nghiêm, nhất là mức xử phạt tăng cao đã đủ sức răn đe và thay đổi về thói quen uống rượu bia khi điều khiển phương tiện trên đường.

Bảo đảm an toàn cho người dân khi tham gia giao thông, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.